Theo thông tin từ Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết là đã triển khai cao điểm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phòng chống tội phạm, ứng phó với tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đợt cao điểm này kéo dài trong vòng một tháng.
Theo Công an tp Hcm, dịch Covid-19 đã tác động xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn xuất hiện nhiều tin đồn thất thiệt, xuyên tạc sự thật gây hoang mang trong dân.
Đặc biệt các loại tội phạm xâm phạm sở hữu tài sản, nhất là cướp, cướp giật, trộm cắp.
Lợi dụng nơi vắng, sơ hở để hoạt động.
Từ thực tế trên, Công an tp Hcm triển khai đợt cao điểm từ ngày 1 tháng 4 đến 1 tháng 5.
Bảo đảm trực tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm, ứng phó với tình hình dịch.
Theo đó, thực hiện quyết liệt công tác đấu tranh, trấn áp các loại tội phạm.
Thường xuyên thực hiện công tác tuyên truyền đến người dân, nâng cao ý thức, nhận thức.
Và phối hợp hỗ trợ lực lượng công an trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Công an tp Hcm cũng phối hợp với các đơn vị liên quan túc trực ở 62 chốt tại các cửa ngõ ra vào thành phố.